Mới tờ mờ sáng mùng 5 Tết, ông Phạm Thế Dân đã đi mổ lợn thuê cho một gia đình có cỗ trong làng.
Công việc giết mổ của ông diễn ra quanh năm, không mấy khi được nghỉ ngơi.
Tuy nhiên, dịp trước và sau Tết vẫn là thời điểm mà ông có nhiều mối đặt hàng hơn cả.
Việc thay đổi thói quen sinh hoạt hay nói chính xác là điều kiện kinh tế phát triển những năm gần đây.
Đã khiến người dân dần dần thay đổi cách sử dụng các loại thịt động vật.
Nhất là thịt lợn theo hướng phong phú, đa dạng, an toàn hơn.
Song món khoái khẩu của giới mày râu là tiết canh thì dường như bất biến.
Kể cả việc nó đang là nguyên nhân dẫn đến hàng trăm cái chết mỗi năm vì chứa khuẩn liên cầu lợn. Gọi là cái món tiết canh, gọi là cái truyền thống của quê mình, cái là thường xuyên gọi là cứ mỗi mâm độ khoảng mỗi người một bát. Tức là nó mà nuôi như này.
Nó không vấn đề gì cả. Nhưng mà nếu mà cái tăng trọng với cả ấy thì với cơm phở ấy thì bản thân ăn thịt nó cũng coi như là đâm ra là nó không, nó cứ bị hôi thịt ấy.
Không. Cái này thì như bây giờ là ít ăn là vì sở dĩ là mình những con lợn này thì mình ăn này.
Tiết canh nó ngon, nó đông đặc cái bát tiết mình gọi là cái bát tiết mình gọi là bánh bát tiết mình dơ này.
Giơ ngược lên, lúc là đông giơ ngược lên thì cái bát úp kiểu ngược này, cầm tay này nó không rơi được, không rơi được ra, rơi được xuống giếng. Đấy gọi là bát tiếng Anh tuyệt vời chuẩn. Ngày 25 tháng 1 năm 2019, hàng loạt báo điện tử đã đăng tải về trường hợp một người đàn ông tại

do ăn tiết canh lợn nhiễm liên cầu khuẩn trước đó hai ngày trong tiệc tất niên tại nhà mình
bệnh nhân này rơi vào tình trạng tính mạng bị đe dọa với biến chứng sốc nhiễm khuẩn
Rối loạn đông máu. Tùy cơ địa mỗi người, các biểu hiện của bệnh sẽ xuất hiện sau vài tiếng.